Ngày 5 tháng 6, tại thành phố Phan Thiết, Bình Thuận, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, Học viện Chính trị Hành chính Quốc gia Lào.
Viện Khoa học Xã hội Quốc gia Lào phối hợp tổ chức hội thảo 55 năm quan hệ hữu nghị đặc biệt.
Hợp tác toàn diện Việt Nam Lào. Nhân kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác giữa hai nước 18 tháng 7 năm 1977, 18 tháng 7 năm 2000.
Tại hội thảo, các nhà khoa học của hai nước cùng nhau trao đổi các kết quả nghiên cứu.
Đánh giá từ các góc độ khác nhau về mối quan hệ hữu nghị đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
55 năm qua, đánh giá hợp tác Việt Lào trong đào tạo cán bộ, nghiên cứu lý luận và khoa học xã hội.
Những thành tiệu và tồn tại, đề xuất giải pháp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hợp tác đào tạo.
Và nghiên cứu khoa học xã hội, nghiên cứu lý luận trong giai đoạn hiện nay, đánh giá từ góc độ liên quan.
Đến lợi ích chính sách của các bên đã đạt được khi thúc đẩy mối quan hệ hai nước, nhận diện những.
Khó khăn hạn chế đang đặt ra gắn với yêu cầu đẩy mạnh quan hệ Việt Nam Lào trong thời gian tới.
Định hướng và giải pháp phát triển quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào trong.
Giai đoạn mới. Các tham luận tại hội thảo đều khẳng định quan hệ nghĩa tình anh em giữa hai dân.
Tộc Việt Nam và Lào từ lâu đã gắn bó keo sơn. Sự gắn bó mật thiết, truyền thống đoàn kết mẫu mực.
Thủy chung, trong sáng và quan hệ đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và.
Nhân dân hai nước, được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hẳn đặt nền móng.
Được các thế hệ lãnh đạo của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Đã trở thành tài sản vô giá của cả hai dân tộc và là quy luật phát triển chung của cách mạng hai.
Nước trên con đường phát triển đất nước phồn vinh, nhân dân ấm no hạnh phúc. Từ những nghiên cứu.
Dự báo triển vọng, xu hướng phát triển của mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào của các nhà khoa học.
Cùng với những đề xuất kiến nghị sẽ góp phần thúc đẩy sự phát triển của mỗi nước và phát triển.
Mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào trong giai đoạn mới.